Nhân dân. Bản tin tối nay ngày 25 tháng 1 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây. Họp tổ công tác triển khai đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia. Đẩy nhanh tiến độ xây dựng chính phủ điện tử hướng tới chính phủ số, nền kinh tế số và xã
Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Chiều qua, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã đến thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Thanh Hóa.
Tham gia đoàn công tác có đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Nói chuyện với cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thanh Hóa, đồng chí Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính ghi nhận.
Biểu dương, đánh giá cao những cố gắng nỗ lực của cấp ủy, chính quyền các cấp, lực lượng vũ trang.
Nhân dân tỉnh Thanh Hóa nói chung, lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa nói riêng.
Trên cơ sở phân tích, đánh giá tình hình, chỉ rõ những khó khăn trong thời gian tới.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, đối với lực lượng công an, năm 2000.
Ưu tiên số 1 là phải làm tốt công tác phòng chống dịch COVID-19.
Cùng với đó, lực lượng công an phải bám sát, nắm chắc tình hình, tham mưu chiến lược về an ninh, trật tự an toàn xã hội.
Đây là nhiệm vụ không thể thiếu, nhiệm vụ thường xuyên của lực lượng công an.
Trong đó cần tập trung làm tốt công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, trực tiếp chiến đấu trên mặt trận phòng chống tội phạm.
Bảo vệ an ninh trật tự, an toàn xã hội một cách có hiệu quả trên địa bàn thuộc đối tượng quản lý. Xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng trong sạch.
Vững mạnh, nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu, góp phần phòng chống tham nhũng tiêu cực, phối hợp với các lực lượng khác.
Để xây dựng thế trận lòng dân, thế trận an ninh nhân dân và thế trận lòng dân vững chắc, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Bảo vệ an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân, bảo vệ an ninh, an toàn và an dân.
Chiều nay tại Hà Nội đã diễn ra phiên họp tổ công tác triển khai đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác chủ trì phiên họp.
Cùng dự có đồng chí Hồ Đức Phước, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài chính và Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, tổ phó thường trực tổ công tác.
Đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Được Chính phủ phê duyệt xác định 7 quan điểm chỉ đạo lớn, mục tiêu chung và các mục tiêu cụ thể.
Cùng với 5 nhóm nhiệm vụ giải pháp thực hiện với lộ trình của từng nhiệm vụ.

25 thủ tục hành chính thiết yếu ưu tiên tích hợp chia sẻ dữ liệu dân cư phục vụ giải quyết thủ tục hành chính.
Và danh mục 52 nhiệm vụ cụ thể thực hiện với phân công trách nhiệm và các mốc thời gian hoàn thành rất cụ thể để thực hiện đề án.
Tại phiên họp, các thành viên tổ công tác đã thảo luận, trao đổi và chỉ rõ những khó khăn trong bước đầu triển khai đề án.
Nhằm đưa ra những giải pháp, phương hướng triển khai thực hiện đề án hiệu quả trong thời gian tới.
Qua đó cũng cho thấy rất nhiều đơn vị thuộc các bộ ngành, trong đó có các đơn vị thường trực của Bộ Công an.
Đã gương mẫu đi đầu, chủ động triển khai các công việc ngay sau khi đề án được ban hành.
Kết luận phiên họp, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, để triển khai đề án có hiệu quả, đáp ứng yêu cầu tiến độ được giao.
Theo đúng ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, các thành viên trong tổ công tác cần căn cứ vào chương trình công tác năm 2022.
Để triển khai nhiệm vụ của cá nhân gắn với trách nhiệm chỉ đạo đơn vị mình phụ trách.
Trong đó cần khẩn trương xây dựng kế hoạch thực hiện đề án, xác định những lộ trình cụ thể, những công việc phải hoàn thành.
Phối hợp chặt chẽ, đề cao tính kỷ luật trách nhiệm trong việc thực hiện nhiệm vụ được giao.
Ngoài trách nhiệm chỉ đạo lĩnh vực được phụ trách, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thành viên tổ công tác tích cực tham gia.
Những vấn đề chung của đề án, tham mưu Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ triển khai hiệu quả đề án này.
Tăng cường trao đổi trực tiếp với nhau để kịp thời tháo gỡ ngay những khó khăn vướng mắc phát sinh.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng giao nhiệm vụ cho các cơ quan thường trực tổ công tác tổ chức ngay các đoàn khảo sát cơ sở hạ tầng kỹ thuật.
Của các bộ ngành địa phương, kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai.
Phấn đấu đánh giá kết quả hài lòng của người dân trong việc ứng dụng các thủ tục hành chính.
Cũng trong chiều nay, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm chúc Tết Tỉnh ủy Thái Nguyên.
Tại Tỉnh ủy Thái Nguyên, đồng chí Nguyễn Thanh Hải, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên đã báo cáo khái quát với đoàn.
Về tình hình kinh tế xã hội và công tác chuẩn bị Tết của địa phương với nhiều kết quả tích cực.
Sau khi nghe báo cáo, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an đã chúc mừng những thành tích mà tỉnh Thái Nguyên đã đạt được.
Và mong rằng Tỉnh ủy Thái Nguyên tiếp tục phát huy vai trò lãnh đạo, chỉ đạo trên các mặt công tác để tỉnh Thái Nguyên đạt được.
Những thành tựu cao hơn so với năm 2021. Nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, đồng chí gửi lời chúc mừng năm mới và tặng quà Tỉnh ủy và Công an tỉnh Thái Nguyên.
Cùng ngày, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã dâng hương tại khu di tích lịch sử quốc gia Thanh niên Xung phong.
Đại đội 915, đội 91 Bắc Thái, phường Gia Sàng, thành phố Thái Nguyên và nhà truyền thống tỉnh ủy Thái Nguyên.
Nhân dịp Tết Nguyên đán ngày hôm nay, Công đoàn Công an tỉnh Vĩnh Long đã tổ chức thăm tặng quà cho đoàn viên công đoàn.
Có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19 và lực lượng công an một số xã trên địa bàn tỉnh.
Tại mỗi nơi đến, đoàn đã gửi lời thăm hỏi sức khỏe, chúc mừng năm mới đến các công đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn.
Và lực lượng công an một số xã trên địa bàn huyện Long Hồ, Tam Bình và thị xã Bình Minh.
Đồng thời đoàn đã trao tặng một số phần quà bao gồm tiền mặt, gạo và các nhu yếu phẩm cần thiết cho sinh hoạt hàng ngày.
Qua đó góp phần động viên tinh thần các cán bộ chiến sĩ và đoàn viên công đoàn nhân dịp Tết đến xuân về.
Phê duyệt đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Tầm nhìn đến năm 2030. Đây là một đề án rất lớn, chưa từng có trong tiền lệ.
Với mục tiêu xây dựng chính phủ điện tử hướng tới chính phủ số, nền kinh tế số và xã hội số tại Việt Nam.
Rất nhiều thủ tục hành chính được cắt giảm, loại bỏ, các dịch vụ công trực tuyến tiến tới nâng lên cấp độ 4.
Và nhiều lợi ích khác, tới đây người dân và doanh nghiệp được thụ hưởng trong công cuộc chuyển đổi số quốc gia.
Năm 2021, Bộ Công an đã xây dựng và đưa vào vận hành chính thức khai thác hệ thống.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, một trong sáu cơ sở dữ liệu quốc gia cốt lõi.
Khai thác giá trị từ hệ thống quan trọng này, Bộ Công an chủ trì phối hợp với Văn phòng Chính phủ.
Bộ, ngành, cơ quan xây dựng đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Tại hội nghị triển khai đề án, Thủ tướng Chính phủ đặc biệt nhấn mạnh.
Đây là nền tảng quan trọng để triển khai các dịch vụ công trực tuyến phục vụ người dân, doanh nghiệp. Một là làm thay đổi cái phương thức quản lý công dân từ thủ công, sử dụng giấy tờ sang hiện đại, ứng dụng công nghệ thông tin, quản lý toàn dân thông qua mã định danh cá nhân. Cái này là hết sức là quan trọng. Cái thứ hai là góp phần khắc phục tình trạng thiếu thống nhất và nâng cao chất lượng, hiệu quả, tính chính xác trong quản lý thông tin cơ bản của công dân giữa các bộ, ngành và địa phương.
Thứ ba là tiết kiệm thời gian, công sức, cơ sở vật chất trong xây dựng và vận hành các cơ sở dữ liệu chuyên ngành.
Rồi đóng góp vào tăng trưởng kinh tế của đất nước.
Cái thứ tư là tạo điều kiện thuận lợi và nền tảng quan trọng để triển khai các dịch vụ công trực tuyến phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Cái thứ năm là góp phần cải cách thủ tục hành chính, giảm phiền hà, sách nhiễu cho nhân dân.
Góp phần chống cái tiêu cực tham nhũng trong cái việc tiếp xúc với nhân dân, với doanh nghiệp.
Cái thứ sáu là thúc đẩy quản trị quốc gia bằng kỹ thuật số, bằng quản trị thông minh.
Năm nhóm tiện ích cốt lõi được xây dựng, xác định mục tiêu lộ trình cụ thể trong đề án.
Tạo cơ sở quan trọng đưa hầu hết các dịch vụ công trực tuyến lên mức độ 4.
Với việc kết nối, chia sẻ dữ liệu từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và việc đưa vào vận hành hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Công dân sẽ được định danh số thống nhất, chính xác, mức độ tin cậy cao.
Công dân chỉ phải cung cấp thông tin một lần khi thực hiện các thủ tục hành chính khác nhau.
Trong cái thời gian vừa qua, chúng tôi cũng đã không ngừng tái cấu trúc lại các cái quy trình cắt giảm.
Các thủ tục hành chính rườm rà nhằm phục vụ người dân và doanh nghiệp một cách tốt nhất.
Hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và hệ thống sản xuất cấp và quản lý căn cước công dân của chúng tôi.
Cũng đã sẵn sàng và kết nối chia sẻ với các bộ ngành địa phương.
Nhằm phục vụ nhân dân.
Dự kiến chỉ riêng năm 2022, nếu hoàn thành việc tái cấu trúc, tích hợp, chia sẻ dữ liệu dân cư.
Phục vụ định danh, xác thực và giải quyết 25 thủ tục hành chính thiết yếu.
Theo lộ trình của đề án sẽ giúp tiết kiệm được hàng nghìn tỷ đồng mỗi năm.
Việc triển khai đề án này gắn với chương trình chuyển đổi số quốc gia.
Người dân và doanh nghiệp không chỉ là đối tượng được thụ hưởng.
Cùng với đó, sự tham gia của người dân và các bộ ngành là điều kiện vô cùng quan trọng.
Để đề án về đích thành công việc thực hiện kết nối, chia sẻ, đồng bộ dữ liệu.
Để giải quyết các thủ tục hành chính, đẩy mạnh cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Với việc hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dữ liệu khách hàng.
Của Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã được kết nối. Giờ đây, người dân khi đăng ký mới.
Thay thế thông tin trong hợp đồng mua bán điện được thực hiện dễ dàng trong hồ sơ giao dịch điện tử.
Doanh nghiệp này cũng sẽ tiết kiệm chi phí lớn trong công tác quản lý, vận hành.
Cho việc kiểm tra, xác minh, lưu trữ thông tin, giấy tờ công dân. Với việc các dịch vụ điện lực của tập đoàn được thực hiện kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư qua cổng dịch vụ công quốc gia là một cái thuận lợi để cho Tập đoàn Điện lực Việt Nam khai thác các cái dữ liệu cũng như là định vị được khách hàng trong hợp đồng mua bán điện, giảm bớt lượng mà giấy tờ và lưu trữ khoảng hơn 20 triệu cái trang hồ sơ.
Trữ, cho nên sẽ rút ngắn được cái quá trình thực hiện các cái thao tác đối với cấp điện cho người dân mới.
Cũng như quản lý chặt chẽ các cái hợp đồng.
Kết nối, tích hợp, phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực.
Cùng với các ngành, lĩnh vực như tài chính, ngân hàng, điện nước.
Sẽ giúp doanh nghiệp trong các lĩnh vực này tiết kiệm hàng nghìn tỷ đồng mỗi năm.
Đồng thời giúp đấu tranh ngăn chặn hiệu quả các hành vi tiêu cực.
Như trốn thuế, trục lợi bảo hiểm, rửa tiền, lừa đảo trên mạng.
Đơn giản hóa thủ tục hành chính, người dân dễ hiểu, dễ làm.
Hỗ trợ cho cơ quan thuế trong cái việc thực thi pháp luật về quản lý thuế.
Chúng tôi cấp cái mã số thuế, sử dụng cái mã định danh cá nhân làm cái mã số thuế.
Thì mọi người dân chỉ cần nhớ cái mã định danh của mình.
Trong cái việc đi làm tất cả các thủ tục giữa cơ quan thuế.
Cũng như các cơ quan quản lý nhà nước khác.
Thực hiện đề án ngay trong quý 1 năm 2022.
Đẩy mạnh thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Đặc biệt là 25 dịch vụ công thiết yếu.
Để phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Tới đây, người dân chỉ cần sử dụng duy nhất thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Được tích hợp nhiều trường thông tin quan trọng như thẻ bảo hiểm y tế.
Thông tin đăng ký xe ô tô, giấy phép lái xe ô tô.
Sẽ được các bộ ngành đẩy mạnh việc tích hợp.
Với việc tích hợp liên thông cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư cũng như là cơ sở dữ liệu của bảo hiểm.
Thì đã giúp cho người dân tiến tới có thể sử dụng cái căn cước công dân.
Để mà đi khám chữa bệnh.
Sẽ giúp cho cái việc tự động hóa quá trình gia hạn cũng như là giảm trừ.
Mức đóng bảo hiểm y tế cho người dân tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Chúng tôi tính toán nếu chỉ khoảng 10 triệu mà được thực hiện giảm trừ tự động.
Cũng như là việc gia hạn tự động thì hàng năm có thể tiết kiệm đến.
Trên 852 tỷ đồng, đấy là một con số hết sức có ý nghĩa.
Dữ liệu dân cư là tài nguyên quan trọng.
Cùng với dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Là cơ sở để chuyển đổi số trong cách sống, cách làm việc.
Và phương thức sản xuất dựa trên các công nghệ số.
Hình thành công dân số, hoàn chỉnh hệ sinh thái số.
Tạo bước đột phá trong phát triển kinh tế xã hội.
Và hiện thực hóa khát vọng về một Việt Nam hùng cường trong tương lai.
Thông tin mới nhất liên quan đến công tác điều trị bệnh nhân COVID-19.
Bộ Y tế cho biết trong ngày hôm nay cả nước đã có gần 62.900 bệnh nhân.
Được điều trị khỏi, nâng tổng số ca khỏi bệnh lên hơn 1,9 triệu ca.
Đáng chú ý, kể từ 17 h 30 phút ngày hôm qua đến 17 h 30 phút ngày hôm nay.
Cả nước có 126 ca tử vong, giảm 40 ca so với 24 giờ trước đó.
Trong khi đó, cả nước ngày hôm nay đã ghi nhận 15.743 ca mắc mới COVID-19.
Tại 61 tỉnh thành phố.
Tại thủ đô Hà Nội có 2.957 ca, trong đó có 696 ca cộng đồng.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Sau 2 ngày xét xử và nghị án, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Đã tuyên phạt 5 bị cáo cùng trú tại tỉnh Nam Định về tội tổ chức cho người khác.
Trốn đi nước ngoài trái phép.
Theo cáo trạng vào tối 14 tháng 3 năm 2021, lực lượng biên phòng cửa khẩu cảng An Thới.
Phát hiện một chiếc tàu kéo không số hiệu của Phạm Văn Phú do Trần Văn Đậu điều khiển.
Trên tàu còn có Nguyễn Thanh Tâm, Trần Văn Anh, Vũ Văn Trường và 17 người khác.
Đều là công dân Việt Nam có hành vi xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Nên đã tiến hành bắt quả tang, bàn giao cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Kiên Giang.
Xử lý theo thẩm quyền.
Tại phiên tòa, các bị cáo thừa nhận Phú đã phân công cho Tâm và Đậu dùng tàu của mình.
Chở 21 người xuất cảnh trái phép sang Campuchia, còn Trần Văn Anh và Vũ Văn Trường.
Có hành vi rủ dê lôi kéo liên hệ với Phú để tổ chức cho nhiều người trốn ra nước ngoài trái phép làm thuê.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo tổng cộng gần 18 năm tù.
Về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Thời điểm cuối năm trên tuyến biên giới phía Bắc, hoạt động của các loại tội phạm.
Thường có diễn biến phức tạp, để chủ động trong công tác ngăn ngừa, đấu tranh hiệu quả.
Các lực lượng chức năng trên tuyến đã xây dựng nhiều kế hoạch nghiệp vụ đấu tranh.
Qua đó đảm bảo an ninh trật tự tại các địa bàn dân cư, góp phần thúc đẩy sự phát triển.
Kinh tế xã hội tại địa phương, giữ bình yên khu vực biên giới.
Phản ánh của nhóm phóng viên tại tỉnh Cao Bằng.
Với hành vi tàng trữ buôn bán ma túy, đối tượng Lục Văn Thường đã bị đồn biên phòng Ngọc Trung.
Huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng phát hiện và bắt giữ khi đang giao dịch tại địa bàn biên giới. Lúc kia em ra ngoài thị trấn thì nhờ họ điện cho anh Hải bảo.
một tép một trăm linh bây giờ đã bán được bốn mươi hai tép
Một tép 100, bây giờ đã bán được 42 tép. Trước đó, trong quá trình tuần tra trên tuyến biên giới tiếp giáp.
Đồn biên phòng Ngọc Trung đã phát hiện một lượng ma túy được cất giấu trong ba lô.
Đã bị đối tượng bỏ lại.
Bên cạnh đó, các đối tượng vận chuyển chất cấm là pháo nổ.
Cũng được lực lượng chức năng biên phòng phát hiện và bắt giữ. Trong năm 2021 thì đơn vị đã tiến hành thu dung được 1.600 công dân nhập cảnh vào Việt Nam và xử lý theo quy định của pháp luật và đưa đi cách ly.
trong năm hai nghìn hai mươi một đơn vị đã tiến hành thu dung

Các loại đối tượng có thể là mua bán, tàng trữ, vận chuyển pháo trái phép.
Cũng như vận chuyển chất ma túy vào địa bàn.
Tại khu vực cửa khẩu, do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Hàng hóa lưu thông bị hạn chế so với mọi năm.
Tuy nhiên, công tác kiểm soát phương tiện và phòng chống dịch.
Vẫn được đặc biệt chú trọng.
Phối hợp với các lực lượng ở địa phương.
Đặc biệt là lực lượng công an và công an thị trấn.
Để duy trì và đảm bảo cái an ninh trật tự trong khu cửa khẩu.
Vào cái địa bàn của cửa khẩu.
Chúng tôi cũng phối hợp với lực lượng hải quan thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Khu vực trong cửa khẩu, đặc biệt là những khu vực bờ sông.
Chúng tôi hiện nay chúng tôi được biên chế một cano.
Thường xuyên tuần tra kiểm soát ban đêm.
Phối hợp với lực lượng hải quan thì thường xuyên ngăn chặn và phát hiện xử lý.
đặc biệt là trong năm hai nghìn hai mươi
Chúng tôi đã xử lý được 10 vụ vận chuyển hàng hóa trái phép.
Nắm chắc tình hình địa bàn.
Đấu tranh kiên quyết với các loại tội phạm trên biên giới.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng nói riêng.
Đã và đang nỗ lực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm ma túy, góp phần đảm bảo giữ vững chủ quyền.
An ninh biên giới quốc gia.
Hầm đường bộ Hải Vân là công trình trọng điểm quốc gia.
Có vai trò quan trọng đối với việc di chuyển.
Và trao đổi hàng hóa từ Bắc vào Nam.
Thời điểm giáp Tết, số lượng phương tiện lưu thông tăng cao.
Cao điểm có ngày đạt tới gần 15.000 lượt.
Việc đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tại hầm Hải Vân là rất cấp thiết bởi thực tế.
Các vụ việc cháy nổ, tai nạn trong hầm vẫn thường xuyên xảy ra.
Chỉ trong vòng 3 ngày gần đây.
Trong hầm Hải Vân đã xảy ra hai tình huống xe có hiện tượng bốc cháy.
Nguyên nhân được xác định là xe chở quá tải trọng.
Cộng với yếu tố kỹ thuật không đảm bảo.
Đây không phải là lần đầu tiên vụ việc này xảy ra.
Gây mất an toàn giao thông và an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trong năm 2021, tại hầm Hải Vân đã xảy ra 25 vụ tai nạn giao thông.
Và hai vụ cháy gây thiệt hại nặng nề.
Nguyên nhân thì được cơ quan chức năng xác định rằng.
Xe tải trọng nặng không đạt được tốc độ.
Từ đó có hiện tượng là bó thắng và dẫn đến cháy từ ở dưới gầm xe.
Khi phát hiện được sự cố đó.
Thì từ trung tâm điều hành chúng tôi triển khai ngay đội hình.
Cứu hộ cứu nạn phòng cháy chữa cháy tiếp cận.
Xong thời gian khoảng 15 đến 30 giây sau để tiếp cận hiện trường.
Và chữa cháy ở ban đầu.
Mật độ phương tiện lưu thông lớn.
Cùng thời điểm nếu xảy ra cháy.
Nguy cơ cháy lan, cháy lớn là rất cao.
Nếu không làm tốt công tác chữa cháy ban đầu.
Bởi vậy lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng.
Thường xuyên kiểm tra đột xuất việc xử lý tình huống.
Xảy ra cháy của đội phòng cháy chữa cháy.
Tại cơ sở như thế này.
Từ đó tháo gỡ khó khăn, vướng mắc trong công tác phối hợp.
Mục tiêu cao nhất là đảm bảo an toàn cho người và phương tiện lưu thông. Qua kiểm tra thì lực lượng tại chỗ và phương tiện lúc nào cũng sẵn sàng hết. Và qua kiểm tra tại khu trung tâm.
Điều hành thì các lực lượng điều hành rất tốt, đưa ra một tình huống.
Thì sau đó là từ vấn đề tín hiệu phát ra.
Cho đến hiệu khi mà tập trung để giải quyết tình huống đó.
Rất là nhanh, chỉ trong vòng khoảng chưa đến một phút.
Thì các lực lượng cũng đã tiếp cận.
Xử lý tốt cái tình huống.
Có sự cố trong hầm đảm bảo được cái tiêu chuẩn an toàn.
Trong vấn đề triển khai thực hiện các phương tiện dụng cụ.
trong vấn đề chữa trái và cứu nạn cứu hộ
Tại đường hầm Hải Vân.
Để đảm bảo phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Và xử lý nhanh tình huống nguy hiểm xảy ra trên tuyến đèo.
Nhất là trong hầm, ngoài duy trì đội phòng cháy chữa cháy.
Chuyên ngành gồm 64 thành viên trong dịp Tết này.
Hầm Hải Vân đã tăng cường thêm 50% quân số ứng trực.
Với đội ngũ nhân lực tại chỗ, lực lượng chức năng.
Cũng yêu cầu đơn vị cần nâng cao kỹ năng ứng cứu.
Xử lý mọi tình huống, đảm bảo an toàn giao thông.
An toàn phòng cháy chữa cháy trên tuyến giao thông huyết mạch quốc gia.